Và đơn giản hóa 62 thủ tục hành chính trên tổng số 76 thủ tục hành chính, tương đương 81,6% số thủ tục hành chính thuộc lĩnh vực phụ trách của Cục xuất nhập khẩu. Trong số này có 7 thủ tục hành chính thực hiện hoàn toàn dưới hình thức trực tuyến cấp độ 4 và kết nối hệ thống một cửa quốc gia. Ngoài ra còn có 25 thủ tục hành chính được thực hiện qua Internet dưới hình thức dịch vụ công trực tuyến cấp độ 3. Cục xuất nhập khẩu cũng cho biết, đến ngày 1 tháng 10 tới đây sẽ có thêm 9 thủ tục hành chính của Cục xuất nhập khẩu chính thức được thực hiện trực tiếp cấp độ 3 trên cổng dịch vụ công trực tuyến của Bộ Công Thương. Tối 24 tháng 9 năm 2019 tại Trung tâm Hội nghị và Tổ chức Sự kiện tỉnh Đồng Nai, Bộ Thông tin và Truyền thông.
Hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai tổ chức khai mạc triển lãm ảnh và phim phóng sự tài liệu trong cộng đồng ASEAN năm 2019. Triển lãm trưng bày 300 ảnh đẹp và trình chiếu 60 phim phóng sự tài liệu về các nước ASEAN.
Các tác phẩm phản ánh chủ đề phong phú như vẻ đẹp đất nước, con người, văn hóa truyền thống các quốc gia ASEAN, bảo vệ môi trường, chống biến đổi khí hậu, các dân tộc trong cộng đồng ASEAN.
Đặc biệt, xuất hiện ở vị trí trang trọng tại triển lãm là mẫu tem và mẫu dấu chung của ASEAN.
Đây là mẫu đạt giải nhất trong cuộc thi thiết kế mẫu tem và dấu về cộng đồng ASEAN năm 2020.
Các hình ảnh, phim phóng sự tài liệu thể hiện rất rõ cuộc sống các dân tộc trong cộng đồng ASEAN, xoay quanh việc giải quyết đói nghèo, môi trường, lịch sử phát triển các dân tộc hay về sự ổn định về kinh tế.
Vấn đề văn hóa cũng được nghệ sĩ các nước ASEAN chú trọng khai thác bản sắc độc đáo của văn hóa dân tộc mình, tạo nên bức tranh chung đa sắc màu.
TV thông minh của các công ty như Samsung, LG và những hãng khác đang làm rò rỉ dữ liệu nhạy cảm của người dùng cho các công ty như Google, Facebook và Amazon.
Và những thiết bị như Roku và Amazon Fire TV cũng không ngoại lệ.
Các báo cáo từ các nhà khoa học của nhiều trường đại học của Anh và Mỹ đã phân tích cách TV thông minh thu thập và sau đó truyền thông tin về thói quen cũng như sở thích xem của người dùng cho các công ty đối tác.
Báo cáo đầu tiên đã phát hiện 72 thiết bị đã gửi dữ liệu đến đích không phải là nhà sản xuất thiết bị.
Các công ty thường xuyên liên lạc với các thiết bị này gồm Google, Akamai và Microsoft.
Trong khi đó, báo cáo của các nhà nghiên cứu từ Đại học Princeton phát hiện rằng thông tin được gửi từ các thiết bị bắt nguồn từ các kênh được xem thông qua việc sử dụng các trình theo dõi, chủ yếu được quản lý bởi Google và Facebook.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
Bộ Thông tin và Truyền thông được giao nhiệm vụ xây dựng đề án chuyển.
bộ thông tin và truyền thông được gọi là nqcp

nghị quyết số một nqcp ngày một một hai nghìn mười chín của chính phủ về nhiệm vụ giải pháp chủ yếu thực hiện kế hoạch phát triển kế hoạch
nghị quyết số một nqcp ngày một một hai nghìn mười chín của chính phủ về nhiệm vụ giải phát triển kế hoạch